Đến thăm chúc mừng Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam nhân Đại lễ Phật đản 2020.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội khẳng định.
Đảng, Nhà nước và thành phố Hà Nội luôn ghi nhận đánh giá cao những đóng góp của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam thành phố Hà Nội và đồng bào Phật tử trong suốt quá trình xây dựng, phát triển đất nước.
Đồng chí bày tỏ mong muốn Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam và Giáo hội Phật giáo Việt Nam thành phố Hà Nội.
Tiếp tục phát huy mạnh mẽ khối đại đoàn kết toàn dân tộc với tinh thần hộ quốc, an dân.
Nhất quán phương châm đạo Pháp, dân tộc, chủ nghĩa xã hội.
Tiếp tục đồng hành cùng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô thực hiện tốt các nhiệm vụ đang đặt ra.